Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ gửi lời chia sẻ sâu sắc đến các gia đình có người thân bị tử vong, mất tích, các hộ bị mất nhà cửa do lũ quét.
Thăm hỏi động viên thầy cô giáo và các em học sinh trường mầm non, tiểu học, trung học cơ sở xã Sơn Hà. Đây cũng là địa điểm bị ảnh hưởng sau bão số 3.
Năm học mới đang đến, Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ chúc thầy cô giáo, các em học sinh ở vùng lũ huyện Quan Sơn dồi dào sức khỏe để vượt qua khó khăn, thi đua dạy tốt, học tốt.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ cùng đoàn công tác đã tặng trang thiết bị học tập, hỗ trợ kinh phí sửa chữa trường lớp với tổng số tiền là 500 triệu đồng.